đỗ thành nam sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi có hộ khẩu thường trú tại nam định
Lợi dụng tình hình dịch bệnh COVID-19, đối tượng này đã lừa đảo bán hàng nhiệt kế điện tử đo thân nhiệt qua mạng xã hội.
Chiếm đoạt tài sản là 600 triệu đồng.
Điều đáng nói là đối tượng đã trục lợi trước tình hình dịch bệnh để lấy tiền ăn chơi và đánh bạc.
Không cần hàng hóa, chỉ bằng đôi ba dòng rao bán nhiệt kế điện tử trên mạng với giá rẻ hơn thị trường.
Đỗ Thành Nam đã dễ dàng khiến nhiều người sập bẫy, chuyển.
Trăm triệu đồng cho đối tượng.
Em lên mạng tìm được mối hàng với giá là 1.210.000 một cái.
Em chủ động liên hệ với bạn Sơn, là bạn hàng cũ ngày trước làm khẩu trang cùng.
Biết qua mạng xã hội rồi làm giá rồi gặp nhau trực tiếp để làm hợp đồng mua bán và chuyển tiền.
Chuyển thẳng vào số tài khoản của mẹ em.
Cơ quan cảnh sát điều tra cho biết.
Sau khi tìm được mối bán hàng, đối tượng huy động người góp vốn mua chung.
Nhiều người tin tưởng đã góp vốn hàng trăm triệu đồng cho Nam để đặt hàng.
Trước khi lừa đảo bán nhiệt kế điện tử, Nam cũng là trung gian bán khẩu trang trục lợi.
Chỉ trong vòng 5 ngày, từ ngày mùng 10 tháng 3 đến ngày 15 tháng 3, Đỗ Văn Nam đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản lên tới 600 triệu đồng.
Cái việc mà các đối tượng đã lợi dụng vào cái tình hình dịch bệnh như thế để kinh doanh.
Trục lợi và lừa đảo thì cái đấy là làm cho quần chúng nhân dân cũng rất hoang mang, lo sợ.
Cái thứ hai nữa là cũng làm ảnh hưởng đến chính sách pháp luật cũng như là chủ trương đường lối của Đảng.
Nhà nước trong lúc mà đang nỗ lực tìm mọi giải pháp để phòng dịch cũng như là để tạo điều kiện giúp đỡ và quan tâm đến nhân dân trong cái công tác phòng chống dịch bệnh.
Thủ đoạn giả bán hàng.
Để lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên mạng xã hội không mới.
Tuy nhiên, hành vi của đối tượng đáng lên án vì đã lợi dụng dịch bệnh để buôn bán trục lợi.
Sau đó lừa đảo chiếm đoạt tài sản để lấy tiền ăn chơi và đánh bạc.
Không quá hoang mang lo sợ.
Và cũng không tin tưởng, quá tin tưởng vào những cái hoạt động cũng như là lời nói ở bên ngoài, đặc biệt là trên mạng xã hội.
Để mà lao vào để kinh doanh cũng như là mua bán những cái sản phẩm.
Cái thứ nhất là không rõ nguồn gốc.
Cái thứ hai nữa là không đảm bảo chất lượng.
Cái thứ ba nữa là giá cả quá cao.
Đặc biệt là trong thời gian tới này thì khi mà các đối tượng có thể tiếp tục lợi dụng cái việc mà sắp tới này.
Có thể là lại lợi dụng để lừa đảo kinh doanh các cái loại thuốc về phòng chống cái dịch bệnh này.
Trước tình hình dịch bệnh COVID-19 có diễn biến phức tạp.
Người dân lo lắng mua đồ phòng chống dịch bệnh là cần thiết.
Tuy nhiên, nên tỉnh táo khi có ý định mua hàng qua mạng xã hội để tránh trở thành con mồi của những kẻ lừa đảo.
Thông tin về công tác tiếp tục xử lý đối tượng đăng tin đồn thất thiệt tại Hà Nội.
Và xử lý nghiêm một trường hợp đăng tải thông tin sai sự thật trên mạng xã hội tại Kon Tum sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Qua công tác nắm tình hình, đội an ninh công an quận Ba Đình, thành phố Hà Nội phát hiện một tài khoản Facebook.
Đăng tải thông tin sai sự thật.
Là có thể dùng tỏi để chữa khỏi bệnh COVID-19.
Tại cơ quan công an, chủ tài khoản Facebook này thừa nhận hành vi vi phạm pháp luật.
Gây ảnh hưởng xấu đến dư luận và cam kết không tái phạm.
Công an quận Ba Đình đã lập hồ sơ xử lý trường hợp vi phạm theo quy định của pháp luật.
Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an tỉnh Kon Tum phối hợp với Công an thành phố Kon Tum.
Đã mời một trường hợp trú tại phường Nguyễn Trãi, thành phố Con Tum đến cơ quan làm việc.
Về hành vi đăng tải thông tin sai sự thật liên quan đến tình hình dịch bệnh COVID-19.
Tại địa bàn gây tâm lý hoang mang cho người dân.
Tại cơ quan công an, cá nhân đã thừa nhận hành vi sai trái của mình và cam kết không tái phạm.
Bản tin tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên đã tạm giữ Mai Sinh Thanh.
Tên gọi khác là Tranh, sinh năm 1968 và Mai Sinh Trường, sinh năm 1990.
Cùng chú tại thôn Bình Dân, xã Tân Dân, huyện Khói Châu, tỉnh Hưng Yên về hành vi giết người.
Vào khoảng 17 h 30 phút ngày 16 tháng 3 năm 2000.
Tại trụ sở Ủy ban nhân dân xã Tân Dân, huyện Khói Châu.
Anh Hoa Văn Đỏ sinh năm 1993 ở thôn Bãi Sậy 2, xã Tân Dân, huyện Khoái Châu.
Xảy ra mâu thuẫn dẫn đến xô xát và dùng tay đấm vào mặt Mai Sinh Thanh.
Thế vậy Mai Sinh Trường là con trai của Thanh đã xông vào, dùng tay đấm nhiều lần vào đầu và người anh Đỏ.
Đồng thời Mai Sinh Thanh đã dùng dao bầu đâm hai phát vào vùng ngực và vùng thắt lưng.
Khiến anh Đỏ bị thương nặng phải đưa đi cấp cứu tại bệnh viện và tử vong sau đó.
Sau khi gây án, Mai Sinh Thanh và Mai Sinh Trường đã đến cơ quan công an đầu thú.
Vào đêm ngày 17 tháng 3, Công an huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng đã bắt quả tang Lê Duy Khánh, 34 tuổi.
Trú tại thôn Mỹ Hà, xã Hoài Đức, huyện Lâm Hà, có hành vi tàng trữ ma túy do chính đối tượng sản xuất.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã phát hiện Lê Duy Khánh đang cất giấu 10 túi ni lông.
Túi bạc có hàn kín hai đầu, dán nhãn Vương Bảo, 78 túi giấy bạc không có nhãn mác.
Ống giấy cuốn chứa dạng lá bột, một túi đựng hạt màu xanh.
Bước đầu Khánh thừa nhận hơn 30 kg cần sa khô đang được để trong các túi trên.
Có nguồn gốc tự trồng tại vườn nhà ở thôn Mỹ Hà từ tháng 8 đến tháng 11 năm hai nghìn.
Sau đó thu hoạch chế biến với mục.
Ngoài ra, cơ quan công an còn thu giữ một máy hàn màu xanh để hàn miệng túi bạc.
Một cân điện tử màu xám, một máy nghiền, một máy tạo khuôn, máy sấy, máy ảnh.
Điện thoại và nhiều vật dụng liên quan khác. Vụ việc đang được tiếp tục điều tra.
Tại tỉnh Hà Tĩnh, một đối tượng đang tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy dạng ketamin.
Trong một khách sạn trên địa bàn thành phố đã bị công an thành phố Hà Tĩnh bắt giữ.
Cụ thể vào khoảng 5 giờ sáng nay 19 tháng 3, các trinh sát xác định một nhóm nam nữ thanh niên.
Có biểu hiện nghi vấn tại một khách sạn trên địa bàn nên triển khai lực lượng bất ngờ kiểm tra.
Và phát hiện 11 đối tượng nam nữ có biểu hiện sử dụng ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng thu giữ một bộ công cụ sử dụng ma túy.
và một số tăng vật có liên quan.
Hiện công an thành phố đang lập hồ sơ, tiến hành điều tra xác minh làm rõ.
Để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Công an thị xã Bình Minh, tỉnh Vĩnh Long đã kịp thời phát hiện ngăn chặn hàng chục thanh niên.
Đang tụ tập để đua xe và cổ vũ đua xe trái phép.
Vào tối ngày 17 tháng 3, từ tin báo của người dân, lực lượng công an tiến hành kiểm tra và phát hiện.
Có hàng trăm thanh niên đang tụ tập để đua xe và cổ vũ đua xe trái phép.
Trước cổng khu công nghiệp Bình Minh thuộc xã Mỹ Hòa, thị xã Bình Minh.
Ngay khi phát hiện có lực lượng công an, các đối tượng đã nhanh chóng bỏ chạy.
Tuy nhiên, lực lượng công an kịp thời bắt giữ 80 người, gồm 78 nam, 2 nữ, độ tuổi từ 14 đến 26.
Có hộ khẩu thường trú tại các tỉnh Hậu Giang, Đồng Tháp, Vĩnh Long, thành phố Cần Thơ.
Đồng thời lực lượng công an còn thu giữ 38 xe mô tô, trong đó có những xe đã được thay đổi kết cấu.
Đặc tính của xe và có một số phương tiện không gắn biển số.
Bước đầu các thanh niên này khai nhận đã liên lạc với nhau thông qua mạng xã hội Zalo.
Để tụ tập đua xe và cổ vũ đua xe trái phép thì bị lực lượng công an phát hiện vây bắt.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Bản tin tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lâm Hậu.
Sinh năm 1992.
Hộ khẩu thường trú tại khóm 7, phường 3, thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu.
Về tội cướp tài sản.
Còn về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu.
Đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Đối tượng Trịnh Thanh Phong sinh năm 1982.
Hộ khẩu thường trú tại xã Ngọc Hòa, huyện Rồng Riềng, tỉnh Kiên Giang.
Và đối tượng Trịnh Xuyên Tuyên, sinh năm 1990.
Hộ khẩu thường trú tại xóm 8, xã Quang Thiện, huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069.

Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.